Áp thấp nhiệt đới tiến vào Biển Đông cũng đồng nghĩa với việc mưa lớn sẽ quay lại các tỉnh miền Trung.
Vì vậy người dân cần có kế hoạch chuẩn bị các nhu yếu phẩm phòng trường hợp lũ lên gây ngập lụt.
Đồng thời hết sức cảnh giác với lũ quét và sạt lở đất.
Mưa lớn sẽ quay trở lại miền Trung vào tuần tới do liên tiếp các cơn bão, áp thấp nhiệt đới đi vào Biển Đông.
Không loại trừ khả năng sẽ ảnh hưởng trực tiếp đến đất liền khu vực Trung và Nam Trung Bộ.
Trước mắt là cơn áp thấp nhiệt đới gần Biển Đông mà dự báo trong 1 đến 2 ngày tới sẽ đi vào Biển Đông và khả năng mạnh lên thành bão.
Hệ quả là miền Trung sẽ phải đối mặt với mưa lớn, mưa có thể bắt đầu từ ngày mai ngày 9 tháng 1.
Nhưng dồn dập nhất là vào ngày mười đến ngày 12 tháng 11 và sau đó là ngày 15 đến ngày 16 tháng 11.
Khoảng giảm mưa chỉ diễn ra ngắn ngủi trong ngày 14 tháng 11.
Vì vậy người dân cần có kế hoạch chuẩn bị các nhu yếu phẩm phòng trường hợp lũ lên gây ngập lụt.
Đồng thời hết sức cảnh giác với lũ quét và sạt lở đất ở các sườn đồi núi.